Liên quan tới tình hình Ukraine, tối ngày 26 tháng 5 theo giờ địa phương.
Quan chức hàng đầu của Ukraine xác nhận nước này đã mất kiểm soát về phía Nga đối với Liman.
Một thành trì quan trọng của Ukraine ở vùng Donbass.
Lực lượng Ukraine được cho là đã rút theo hướng Tây, Tây Nam.
Liman thất thủ sau chưa đầy một tuần do các lực lượng Nga vây đánh.
Các thông tin nói rằng 500 binh sĩ Ukraine đã ra hàng.
Song hai bên chưa bình luận gì về tin tức này.
Lyman là một trong những thị trấn đầu tiên ở Donetsk.
Mà lực lượng đòi độc lập ở miền đông Ukraine giành quyền kiểm soát.
Sau cuộc chính biến Maidan năm 2014.
Các lực lượng Ukraine giành lại Lyman sau 2 tháng sau đó.
Và sử dụng cứ điểm này để mở các cuộc tấn công vào căn cứ của lực lượng đối lập.